Thông qua nguồn tin của quần chúng nhân dân, vào trưa ngày hôm qua, lực lượng công an phường 7 thành phố Cà Mau đã kiểm tra và phát hiện một trường hợp trốn cách ly y tế tại nhà để đến mua bán rau tại chợ phường 7 thành phố Cà Mau.
Qua làm việc, Lê Thị Út sinh năm 1990, trú tại ấp Huê 2B, xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, khai nhận dù được Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Thanh ra quyết định cách ly y tế tại nhà với thời hạn 21 ngày từ ngày 10 tháng 7 đến ngày 31 tháng 7 năm 2021 do có tiếp xúc với F1.
Nhưng sáng ngày 16 tháng 7, Lê Thị Út đã điều khiển xe từ nhà chạy đến chợ phường 7 thành phố Cà Mau để mua bán rau và có ghé chốt trực phòng chống dịch COVID-19 tại đây để khai báo y tế, đồng thời trình phiếu xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Được biết thì trước đó Út đã hai lần làm xét nghiệm và có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Với tinh thần cảnh giác, người dân đã phát hiện đồng thời báo cho cơ quan công an mời Út về làm việc và lập biên bản.